Miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2021-2026 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Võ Văn Thưởng thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Xem xét bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan thuộc đại biểu Đoàn Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi xem trình bày các báo cáo, tờ trình, ý kiến phát biểu của ông Võ Văn Thưởng, Quốc hội đã tiến hành thảo luận, bỏ phiếu kín và thông qua.
Nghị quyết về việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2021-2026 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Võ Văn Thưởng thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Nghị quyết về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi Quốc hội miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước đối với ông Võ Văn Thưởng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông báo về việc thực hiện quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo đó, bà Võ Thị Ánh Xuân, Phó Chủ tịch nước, giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho đến khi Quốc hội bầu ra Chủ tịch nước mới.
Việc này được căn cứ vào Hiến pháp, Luật Tổ chức Quốc hội, Nghị quyết kỳ họp bất thường lần thứ 6, Quốc hội khóa 15, kết luận của Bộ Chính trị về việc phân công Ủy viên Trung ương Đảng giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Còn vào sáng nay, Bộ Công an và tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ khởi công trao tặng nhà mẫu và kinh phí hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà.

theo đó bà võ thị ánh xuân phó chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam cho đến khi quốc hội bầu ra chủ tịch nước

Tiên đã hoàn thành. Phát biểu tại buổi lễ khởi công, trao tặng nhà mẫu và trao kinh phí hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà sáng nay, đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết đây là một đề án đầy nghĩa tình của Bộ Công an và Đảng bộ, chính quyền Công an tỉnh Đắk Lắk, cũng là những việc làm đầy nhân văn thiết thực để hướng tới chào mừng kỷ niệm 120 năm ngày thành lập tỉnh Đắk Lắk, 22 tháng 11 năm 1904, 22 tháng 11 năm 2024. Từ sự giúp đỡ ủng hộ của các đơn vị tài trợ, nhà hảo tâm với tinh thần trao yêu thương để nhận về hạnh phúc, Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị chức năng thiết kế mẫu nhà, cách thức, phương pháp thực hiện để Công an tỉnh Đắk Lắk chủ trì chung tay cùng bà con nhân dân xây dựng nhà ở, góp phần ổn định cuộc sống người dân nghèo tại địa bàn tỉnh. Đến nay, chúng ta đã hoàn thành 2 căn nhà mẫu và chúng ta sẽ
Tiếp tục chúng ta triển khai trên tinh thần chúng ta làm đảm bảo tiến độ, đảm bảo chất lượng, đảm bảo bà con có những cái ngôi nhà theo mục tiêu yêu cầu mà cái chương trình này đã đề ra.
Ở tỉnh Đắk Lắk hiện vẫn còn 46.091 hộ nghèo, chiếm 9,15%, 34.285 hộ cận nghèo, chiếm 6,8% và 16.189 hộ thiếu hụt nhà ở.
Riêng trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số có.
9.489 hộ nghèo và 18.026 hộ cận nghèo.
Sau buổi lễ khởi công, trao tặng hai căn nhà mẫu và trao kinh phí hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà sáng nay.
Các đơn vị chức năng của Bộ Công an, của tỉnh Đắk Lắk và Công an tỉnh sẽ đồng loạt triển khai khởi công xây dựng 1.198 ngôi nhà còn lại trên địa bàn 15 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh.
Theo kế hoạch sẽ thi công rất khẩn trương, đảm bảo 1.198 ngôi nhà còn lại sẽ hoàn thành.
Bàn giao trao tặng cho các hộ nghèo khó trước tháng 10 năm 2024.
Vào ngày 21 tháng 3 tại Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân, Hội đồng Lý luận Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp hội đồng xây dựng văn hóa chất lượng tại các học viện trường Công an Nhân dân.
Với chủ đề Xây dựng văn hóa chất lượng tại các học viện trường Đại học Công an.
hội thảo được tổ chức nhằm mục đích góp phần bổ sung phát triển lý luận về xây dựng văn hóa
Mục đích góp phần bổ sung, phát triển lý luận về xây dựng văn hóa chất lượng tại các học viện, trường đại học Công an Nhân dân.
Nâng cao nhận thức và giúp lãnh đạo cán bộ, giáo viên, học viên các học viện, trường Đại học Công an Nhân dân hình thành tư duy chất lượng.
Xây dựng văn hóa chất lượng trong công tác, đánh giá khách quan toàn diện thực trạng xây dựng văn hóa chất lượng tại các học viện, trường đại học Công an Nhân dân.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đưa ra những giải pháp định hướng nhằm nâng cao uy tín vị thế của các học viện, trường đại học Công an Nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đây là những ý kiến quý báu, có hàm lượng khoa học cao, thể hiện tâm huyết, trách nhiệm của các tác giả đối với chủ đề hội thảo. Thưa quý vị, nên chọn ngành hay chọn trường? Đây có lẽ.
Là băn khoăn của nhiều người trước ngưỡng cửa đại học và rất nhiều trong số đó thì đã đạt được cả hai điều này khi đăng ký tuyển sinh học ngành phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại trường Đại học Phòng cháy chữa cháy. Đây cũng là cơ sở đào tạo duy nhất ở Việt Nam được Bộ Công an giao nhiệm vụ đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao làm công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho lực lượng công an nhân dân và các ngành kinh tế trọng điểm quốc gia, phục vụ đắc lực cho sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Học viên của nhà trường sau khi tốt nghiệp đều có thể đáp ứng ngay nhiệm vụ và yêu cầu công tác đặt ra, và các học viên hệ dân sự thì 100% đều có việc làm.
Là giám đốc một công ty hoạt động kinh doanh dịch vụ tư vấn về phòng cháy chữa cháy, anh Thưởng đã lựa chọn hệ dân sự của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy để đăng ký theo học.
Không chỉ cá nhân anh mà con trai anh cũng lựa chọn ngôi trường này để học tập. Mong muốn ngay từ đầu được trang bị một cách bài bản, đầy đủ những kiến thức chuyên ngành đặc thù của lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Tin tưởng, an tâm khi con tôi đã chọn vào trường Đại học Phòng cháy chữa cháy. Các doanh nghiệp nước ngoài bây giờ rất quan tâm về vấn đề phòng cháy chữa cháy. Khi các con học năm thứ nhất, thứ hai thì các doanh nghiệp nước ngoài đã.
Có hướng và có thể là tuyển dụng trực tiếp tại nhà trường. Và sau này các con ra là sẽ có cơ hội việc làm ở trong các tập đoàn lớn rất cao. Chương trình đào tạo liên tục được cập nhật, đổi mới, sát với tình hình thực tiễn, chú trọng chuyên môn sâu gắn với tính ứng dụng thực hành phát triển công nghệ.
Trong quá trình học, sinh viên có cơ hội tham gia làm việc, trao dồi kinh nghiệm tại các doanh nghiệp lớn trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Đây cũng là nền tảng để nhiều học viên tiếp cận với các doanh nghiệp có nhu cầu nhân sự về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy để lựa chọn cho mình một công việc phù hợp.
Và thực tế, 100% học viên hệ dân sự của nhà trường đều có việc làm sau khi tốt nghiệp, trở thành các chuyên gia trong lĩnh vực quản lý dự án, hướng dẫn nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy, phụ trách an toàn cháy nổ của các tập đoàn nhà nước, doanh nghiệp tư nhân và các công trình trọng điểm quốc gia.
4 năm tại trường thì em cảm thấy những kiến thức mà trường đã trang bị chúng em thực sự rất bổ ích.
Và ngay từ những năm thứ hai, em đã được tiếp xúc với các doanh nghiệp để có thể giúp các doanh nghiệp tư vấn về phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra thì em cũng có thể cộng tác với bên luật sư, văn phòng luật sư để có thể giúp tháo gỡ vướng mắc về phòng cháy chữa cháy.
Trong quá trình học tập tại môi trường phòng cháy cháy thì đã tạo điều kiện cho chúng em tiếp xúc rất nhiều với thực tế về các yêu cầu chuyên môn cũng như về kỹ thuật quy chuẩn, cho chúng em tiếp cận được các tiêu chuẩn quy chuẩn phòng cháy sớm.
Chính vì thế sau khi ra trường tốt nghiệp, em đã có thể có cơ hội việc làm luôn trong các đơn vị về công ty về tư vấn thiết kế.
Và những kiến thức chuyên môn.
Của trường đã tạo ra cho bọn em những xâu chuỗi để sau này trong quá trình làm việc, bọn em có thể tiếp cận hiểu quy tiêu chuẩn quy chuẩn một cách chính xác.
Hiện nay thì tôi cũng là một học viên của hệ dân sự của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Thì tập đoàn luôn sẵn sàng đón nhận những học viên đã và đang thực tập hoặc đã tốt nghiệp vào để trao cơ hội cho họ có thể làm việc tại tập đoàn.
Cũng như từ những kinh nghiệm của họ có thể là giúp ích cho tập đoàn đảm bảo hướng đi đúng đắn trong quá trình phát triển lâu dài của tập đoàn.
Tuyển sinh đại học ngoài ngành công an hệ dân sự, mở rộng đối tượng đào tạo, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã góp phần cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho xã hội.
Có chuyên môn, trình độ và kỹ năng làm việc trong môi trường quốc tế.
Chúng tôi cũng đã tham mưu để xây dựng các chương trình, các đề cương chi tiết các học phần để đáp ứng tiêu chuẩn đầu ra cho người học.
Ngoài ngành công an thì người học thì có thể làm việc được trong môi trường quốc tế, có thể tham mưu xây dựng hệ thống các cái văn bản pháp quy, tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy đối với các cái cơ quan doanh nghiệp và có thể làm các cái chuyên gia đầu ngành trong những lĩnh vực phòng cháy chữa cháy như là thiết kế rồi chỉ huy thi công, giám sát xây dựng các cái công trình trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Như vậy thì chương trình đào tạo cũng được chuyển đổi theo định hướng.
Là đào tạo thực tiễn, trong đó thực hành các mô hình được đầu tư trang bị rất là hiện đại.
Học viên của chúng tôi ra trường thì đã được nhận và thực hiện cái nhiệm vụ công tác phòng cháy cho các ngành kinh tế, văn hóa xã hội và các cơ sở rất quan trọng.
Đặc biệt là tham gia vào các lực lượng của phòng cháy cháy của các tập đoàn lớn như dầu khí, như điện lực, như mỏ và khai khoáng.
Thế rồi cũng tham gia rất nhiều những.
Cái hoạt động về phòng cháy ở cơ sở.
Lực lượng phòng cháy cháy mà chúng tôi đào tạo hệ dân sự ra thì chính là cánh tay nối dài của lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy hiện nay.
Họ cũng là những cái lực lượng mà có một cái kiến thức, kỹ năng và cái chuyên môn nghiệp vụ tốt để cùng với cái lực lượng chuyên nghiệp phòng cháy cháy.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về phòng cháy cháy và giúp cho cái công tác phòng cháy cháy tại các cơ sở làm được tốt hơn.
Và cũng góp phần cho cái.
Kiềm chế và hạn chế cái cháy xảy ra.
Năm 2024, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy tiếp tục tuyển sinh đại học ngoài ngành công an hệ dân sự.
Chủ động chỉ tiêu tuyển sinh với nhiều quyền lợi và thu hút đông đảo học viên đăng ký ngành học này.
Những thông tin mà phụ huynh và học sinh quan tâm liên tục được cập nhật trên các phương tiện, kênh thông tin, trên các nền tảng mạng xã hội.
Mong muốn tạo điều kiện thuận lợi nhất để học viên có thể tiếp cận và đăng ký tuyển sinh vào trường.